Sau khi xảy ra sự cố sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba, huyện Phong Điền.
Khiến cho nhiều người mất tích và tử vong.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu chủ đầu tư ngừng hoạt động xây dựng công trình.
Công ty cổ phần Thủy điện Rào Trăng Ba được yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động xây dựng.
Đồng thời phối hợp cùng tìm kiếm người mất tích và hỗ trợ người bị nạn.
Bên cạnh đó, các sở ngành công thương, xây dựng, tài nguyên và môi trường.
Cần triển khai việc kiểm tra giám định sự cố.
Hiện nay lực lượng cứu hộ đang mở rộng phạm vi tìm kiếm 12 nạn nhân còn lại.
Trong đó tính đến phương án nắn dòng Rào Trăng.